Thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp của tỉnh Phú Yên khắc phục thiệt hại bão số 12.
Đến nay, các ngân hàng thương mại và chính sách xã hội đã khoanh nợ cho hơn 9.000 khách hàng.
Và cho vay mới hơn 53 tỷ đồng khôi phục sản xuất kinh doanh.
Bão số 12 kèm mưa lũ đã gây thiệt hại lớn về sản xuất nông nghiệp, thủy sản với gần 3.500 tỷ đồng của người dân Phú Yên.
Tại các ngân hàng thương mại, tổng số dư nợ bị thiệt hại là 570 tỷ đồng với 9.822 khách hàng bị ảnh hưởng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội thiệt hại hơn 9,8 tỷ đồng, Ngân hàng Phát triển hơn 15,6 tỷ đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, đến nay các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã áp dụng nhiều biện pháp hỗ trợ khách hàng.
Theo kiến nghị của tỉnh Phú Yên, các ngân hàng cần có cơ chế ưu đãi về lãi suất, cơ chế bảo đảm tiền vay và xử lý rủi ro để khắc phục thiệt hại do thiên tai.
Cơ chế bảo hiểm cho sản phẩm nông nghiệp mà trước mắt là hỗ trợ người dân mua bảo hiểm bắt buộc đối với các khách hàng được khoanh nợ khi tiếp tục được ngân hàng xem xét cho vay mới để tái đầu tư.
Hiện Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã chỉ đạo các ngân hàng kiểm tra đối chiếu, xác định cụ thể thiệt hại của từng hộ dân để tiếp tục hoàn chỉnh các thủ tục đề nghị xử lý nợ vay.
Đối với nuôi trồng thủy sản, cơ quan có thẩm quyền cần xác nhận hồ sơ người vay đúng với vùng quy hoạch để ngân hàng xem xét cho vay mới, tránh rủi ro cho người vay và ngân hàng.